Sáng nay tại quảng trường mùng 10 tháng 3, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã diễn ra lễ khai mạc vòng chung kết khu vực phía Nam.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo hội thi đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự có lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk, lãnh đạo công an tỉnh Mondulkiri, Vương quốc Campuchia.
Và công an các tỉnh thành phố khu vực phía Nam có đội tuyển dự thi.
Đăng cai vòng chung kết khu vực phía Nam hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm.
Với 10 đội tuyển dự thi, gần 600 cán bộ chiến sĩ đến từ công an các tỉnh Đắk Lắk, Cà Mau, Quảng Nam, Khánh Hòa.
Kiên Giang, Bình Dương, Tiền Giang, Công an Tp Hcm, Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 và Trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5.
Đây là những đội đã đạt giải nhất nhì toàn đoàn ở 5 bảng thi vòng loại khu vực phía Nam vừa qua.
Để tổ chức thành công vòng chung kết hội thi, ban tổ chức, ban giám khảo và cán bộ chiến sĩ cần quán triệt tinh thần trách nhiệm, vô tư.
Công bằng, khách quan, đoàn kết thi đấu trung thực, cao thượng, chấp hành nghiêm các quy định của ngành, cống hiến hết mình vì sự thành công chung của hội thi, tổ chức thi các môn võ thuật, bắn súng, quân dụng đảm bảo tuyệt đối an toàn. Thông qua vòng.

công bằng khách quan đoàn kết thi đấu trung thực cao lượng đảm bảo tuyệt đối an toàn